Thưa quý vị và các bạn, xây dựng nông thôn mới là một trong số nhiều chương trình mục tiêu quốc gia.
được tập trung thực hiện cho giai đoạn năm năm hai nghìn mười một hai nghìn hai mươi
Tại huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị, kết quả chương trình xây dựng nông thôn mới đã tạo ra những điểm sáng.
Hình thành các vùng sản xuất hàng hóa gắn với đầu tư phát triển cơ sở hạ tầng giao thông.
Thủy lợi và các thiết chế văn hóa, giáo dục làm thay đổi rõ nét diện mạo của nông thôn.
Tạo ra không gian sống, lao động sản xuất và hưởng thụ vật chất văn hóa tinh thần tốt hơn cho người dân.
Những năm qua, cùng với việc huy động nguồn lực của cả hệ thống chính trị.
Thì việc đầu tư hỗ trợ nguồn vốn chính sách đã xóa được nhiều điểm nghẽn và thách thức.
Để có thể xây dựng nông thôn mới bền vững, để nông thôn mới ở Cam Lộ, Quảng Trị thực sự trở thành.
Cuộc cách mạng ở nông thôn, nỗ lực đưa huyện Cam Lộ trở thành huyện nông thôn mới trước năm 2000.
Trong chuyên mục Trang địa phương trên sóng truyền hình nhân dân hôm nay.
Chúng tôi xin được giới thiệu phóng sự nguồn lực trong xây dựng.
Giữ vững và nâng cao tiêu chí nông thôn mới ở Cam Lộ, Quảng Trị.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Tính trong thời điểm 5 năm trở lại đây, gần 300 nhà ở trên địa bàn huyện Cam Lộ đã được sửa chữa, xây mới.
Con số ấn tượng này đã đóng vai trò quyết định để nhiều xã trên địa bàn.
Hoàn thiện bộ tiêu chí về xây dựng nông thôn mới, trở thành xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Bản Chùa của xã Cam Tuyền khó khăn nhất trong quá trình xây dựng nông thôn mới ở đây là tiêu chí nhà ở.
Để giúp chính quyền địa phương và bà con dân bản dần hoàn thành tiêu chí này.
Thời gian qua, nguồn vốn chính sách trên địa bàn huyện Cam Lộ đã tạo điều kiện cho nhiều hộ gia đình vay vốn ưu đãi để làm nhà ở.
Nhờ nguồn vốn này mà nhiều hộ đã xây dựng được nhà ở kiên cố vững chắc, có nơi ở ổn định để phát triển kinh tế gia đình. Gia đình trước đây là khó.
bàn chùa của xã cáp tuyền khó khăn nhất trong quá trình xây dựng nông thôn mới ở đây là tiêu chỉ nhà ở
Thanh niên tiếp cận nguồn vốn ưu đãi một cách dễ dàng nhất để thực hiện các tiêu chí, nhất là tiêu chí thu nhập, việc làm.
Trong quá trình xây dựng mô hình phát triển kinh tế, gia đình anh Nguyễn Đình Trung, một hội viên nông dân ở thôn Thiết Xã, xã Cam Chính.
Đã mạnh dạn đưa cây sắn dây vào sản xuất với diện tích lớn nhất ở vùng Cùa.
Cùng với nguồn vốn tự có, gia đình anh được Ngân hàng Chính sách Xã hội huyện cho vay thêm 50 triệu đồng.
Có thêm điều kiện mở rộng diện tích, đầu tư phân bón, thuê phương tiện làm đất, áp dụng khoa học kỹ thuật vào sản xuất. Đưa nước vào đây phải thêm nước hết bắt đầu cho lỏng
Trên diện tích 8 sào đất của gia đình, anh đã trồng 200 gốc sắn dây, hiện đang cho thu nhập gần 100 triệu đồng.
So với cái đất bản địa đây thì cái thứ nhất là phù hợp, cái thứ hai là cái cây này chống chống chịu về sâu bệnh, cho nên là cái về cái thâm canh thì rất dễ.
Trong vòng chỉ có 8 tháng.
Đưa vào thu hết.
Gia đình đã làm được 8 sào.
Trong ngày 8 sào thì mức độ năng suất ban đầu thì một ụ thì khoảng độ bình quân thì có 60 kg.
Ký thì giá thị trường bữa nay thì khoảng độ là cho một ụ là.
Trong quá trình thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới.
Các địa phương đơn vị đều cần nguồn kinh phí lớn để thực hiện các tiêu chí như thu nhập.
Hộ nghèo, môi trường.
Vì vậy, việc tiếp tục triển khai các chương trình tín dụng chính sách ưu đãi là rất cần thiết.
Nói chung nói về đất thì cao su với rừng. Tạo động lực quan trọng để các địa phương hoàn thành xây dựng nông thôn mới.
Việc cho vay hộ cá thể qua tín chấp của các đoàn thể được Ngân hàng Chính sách xác định là nòng cốt. Cây này coi được.
Thông qua tính chất của Hội Nông dân huyện Cam Lộ.
Chị Hoàng Thị Huế ở thôn Thượng Nghĩa, xã Cam Nghĩa đã vay vốn đầu tư phát triển trang trại tổng hợp khá quy mô.
Đặc biệt, chị đã đầu tư nuôi 35.
Con lợn nái và mỗi năm nuôi hai lứa lợn thịt, mỗi lứa khoảng 200 con.
Với sự cần cù chịu khó cộng với áp dụng kiến thức được học qua các lớp tập huấn.
Hai vợ chồng chị Huế đã chăm sóc đàn lợn sinh trưởng, phát triển tốt, không có dịch bệnh, mang lại nguồn thu nhập cao.
Vốn vay ở ngân hàng Chính sách là một cái nguồn vốn là có cái lãi suất ưu đãi cho người nông dân.
Thì bản thân gia đình thì cảm thấy là vay nguồn vốn này là để mà tăng gia sản xuất được tốt á.
Thì có đăng ký ở vay ở tổ ở ngân hàng Chính sách xã hội.
Thì gia đình là được vay với số vốn là 50 triệu.
Thì qua các cái thủ tục làm vốn vay thì hộ gia đình cũng không cần là đến ở ngân hàng mà phải thông qua tổ họ làm.
Thì khi mà gia đình nhận được vốn vay.
Thì về là phát triển kinh tế thì mở trồng rừng và làm mô hình trang trại chăn nuôi heo. Thì qua 2 năm sử dụng cái đồng vốn ở ngân hàng chính sách.
Bản thân tôi thì thấy là rất hiệu quả.
Xác định vai trò của nguồn vốn tín dụng đối với phát triển nông thôn.
Ngân hàng Chính sách Xã hội huyện Cam Lộ đã phối hợp với chính quyền địa phương.
Các hội đoàn thể gắn công tác tuyên truyền.
Về chính sách vay vốn tín dụng ưu đãi để đầu tư phát triển sản xuất.
Kinh doanh, đào tạo nghề, giải quyết việc làm.
Nâng cao điều kiện sống của người dân gắn với chương trình xây dựng nông thôn mới.
Đến nay, tổng dư nợ các chương trình cho vay chính sách.
Thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới trên địa bàn huyện.
Đạt trên 222 tỷ đồng với gần 18.000 lượt hộ vay.
Từ nguồn vốn vay ưu đãi, hộ nghèo và các đối tượng chính sách.
Đã có cơ hội đầu tư phát triển sản xuất.
Tăng thu nhập cho gia đình, từng bước thoát nghèo và vươn lên làm giàu.
Qua đó góp phần quan trọng trong xây dựng nông thôn mới tại địa phương.
Những năm qua thì Hội Nông dân huyện đã tiếp cận được, làm ủy thác được 74 triệu, 74 tỷ.
Cho 2.000, hơn 2.300 hộ là vay.
Và trong ngoài những công tác an sinh xã hội ra.
Thì chúng tôi tập trung vào phát triển kinh tế xã hội.
Nhất là phát triển về kinh tế để nâng cao thu nhập.
chúng tôi đã xây dựng rất nhiều mô hình
Mô hình mà bám sát cái nghị quyết.

Mà những cái nghị quyết 02 của huyện ủy ấy.
Về phát triển những cây con có thế mạnh ở địa phương.
Và đồng thời kết hợp trong cái công tác là đầu ra cho sản phẩm nữa.
Đa số là những cái sản phẩm trên địa phương.
Thế mạnh đều có nhà máy đóng trên này.
Cho nên tiêu thụ rất dễ dàng.
Và trong những năm qua thì.
Những cái mô hình kinh tế.
Ví dụ như mô hình sắn dây, mô hình nuôi dê nhốt.
Rồi mô hình nuôi ong.
Của hội nông dân, tôi cho rằng là đã xóa đói giảm nghèo.
Và có những hộ từ hộ nghèo hiện nay đã lên hộ giàu.
Để tiếp tục phát huy tốt hiệu quả nguồn vốn tín dụng chính sách.
Trong các chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững.
Giải quyết việc làm, xây dựng nông thôn mới.
Ban đại diện Ngân hàng Chính sách Xã hội huyện Cam Lộ.
Tiếp tục tham mưu cho cấp ủy, chính quyền địa phương.
Triển khai thực hiện tốt chỉ thị 40 của Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với tín dụng chính sách xã hội trên địa bàn.
Tập trung nguồn vốn cho các xã xây dựng nông thôn mới.
Nhất là với các xã làm điểm xây dựng nông thôn mới kiểu mẫu.
Đồng thời chỉ đạo cán bộ tín dụng trực tiếp rà soát lại.
Các đối tượng chính sách, hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Để đảm bảo nguồn vốn đến với các đối tượng này.
một cách sớm nhất, giúp họ có điều kiện phát triển kinh tế.
Giảm nghèo bền vững.
Rõ nét nhất trong quá trình thực hiện cái nguồn vốn ưu đãi.
Từ ngân hàng Chính sách xã hội.
Những năm qua, tỷ lệ hộ nghèo của huyện Cam Lộ đã giảm.
Từ 10,98% xuống còn 4,.
Rồi là cái công tác giải quyết việc làm.
Tạo các cái mô hình rồi là cái vệ sinh môi trường.
Đã góp phần rất lớn vào công cuộc xây dựng nông thôn mới.
Ở huyện Cam Lộ.
Trong thời gian tới thì chúng tôi cũng sẽ tiếp tục.
Phát huy cái nguồn vốn này để là tiếp tục xóa nghèo.
Bền vững hơn.
Ở trên địa bàn huyện Cam Lộ giải quyết việc làm.
Tốt hơn nữa, đặc biệt là từ cái nguồn vốn giải quyết việc làm.
Chúng tôi sẽ là cho vay theo các cái kênh để là tạo các cái mô hình.
Trong đó tạo ra các cái sản phẩm mới, đặc biệt là cái sản phẩm.
Chúng ta thường gọi là cái mỗi địa phương một sản phẩm.
Để là góp phần nâng cao cái đời sống của người dân.
Cũng như là góp phần nâng cao cái chất lượng xây dựng nông thôn.
Mới ở các xã ở địa bàn huyện Cam Lộ và cùng đồng hành.
Với huyện để là phấn đấu đạt huyện nông thôn mới.
Trước năm 2000.
Hiện tại, huyện Cam Lộ đã có 8 trên 8 xã về đạt chuẩn.
Nông thôn mới, đạt 4 trên 9 tiêu chí nông thôn mới cấp huyện.
Thu nhập bình quân đầu người hơn 36 triệu đồng.
Tỷ lệ hộ nghèo đa chiều còn 4,1.
Xác định việc thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới gắn với cơ cấu.
Là ngành nông nghiệp là trọng tâm then chốt.
Vì vậy, huyện Cam Lộ tiếp tục đẩy mạnh công cuộc xây dựng nông thôn mới.
Phát triển sản xuất nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao trên địa bàn.
Theo chuỗi từ sản xuất đến chế biến, tiêu thụ nhằm nâng cao giá trị hàng hóa.
Đảm bảo an toàn thực phẩm, hướng đến phát triển nông nghiệp bền vững.
Nông thôn kiểu mẫu, nâng cao thu nhập và đời sống tinh thần cho người lao động.
Trong ngành nông nghiệp huyện.
Để đạt được mục tiêu là sẽ xây dựng huyện trở thành huyện nông thôn mới.
Trước năm 2020 và có hai xã về đích nông thôn mới kiểu mẫu.
Nguồn vốn chính sách xã hội đang và sẽ đồng hành cùng chính quyền, đoàn thể.
Để đến với người dân một cách thiết thực nhất, hiệu quả nhất.
Không chỉ góp phần giữ vững mà còn nâng cao tiêu chí trong xây dựng nông thôn mới của địa phương.
Quý vị và các bạn vừa xem phóng sự nguồn lực trong xây dựng, giữ vững và nâng cao tiêu chí.
Nông thôn mới do Đài Phát thanh Truyền hình Quảng Trị.
Thực hiện phát sóng trong chuyên mục Trang địa phương của Truyền hình Nhân dân.
Xin thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình lần sau.